Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã lập hồ sơ xử phạt một nam thanh niên.
Có hành vi sử dụng trái phép trang phục ngành công an.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Một tài khoản Facebook đăng tải clip mặc trang phục công an nhân dân thu hút nhiều sự chú ý.
Qua xác minh, người này sinh năm 1991, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hiện là chủ quán cắt tóc và không công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đã quay clip sử dụng bộ trang phục công an nhân dân.
Rồi đăng tải lên Facebook để khoe bạn bè.
Công an quận Đống Đa đã lập hồ sơ xử phạt trường hợp trên.
Về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.